Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh vừa phối hợp với tỉnh ủy Thanh Hóa tổ chức hội thảo khoa học cấp bộ với chủ đề.
Xây dựng trường chính trị chuẩn đáp ứng yêu cầu đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ và nghiên cứu khoa học trong giai đoạn hiện nay.
Đồng chí Nguyễn Xuân Thắng, Bí thư Trung ương Đảng, Chủ tịch Hội đồng Lý luận Trung ương, Giám đốc Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh đã tham dự và phát biểu tại hội thảo.
Hơn 80 tham luận tại hội thảo tập trung làm sáng tỏ vị trí, vai trò của công tác cán bộ, chiến lược cán bộ, những yêu cầu đặt ra trong đổi mới công tác đào tạo, bồi dưỡng cán bộ.
Hội thảo đề xuất những giải pháp về xây dựng đội ngũ nhân sự cho hệ thống trường chính trị cấp tỉnh, quản lý hoạt động nghiên cứu, đào tạo bồi dưỡng để đáp ứng nhiệm vụ đặt ra.
Từ kết quả của hội thảo, Học viện Chính trị Quốc gia Hồ Chí Minh và các cơ quan trung ương sẽ hoàn thiện bộ tiêu chí trường chính trị chuẩn và quy trình công nhận trường chính trị chuẩn để tiếp tục trình Ban Bí thư.